Tại Quảng Nam, một nhóm 33 du khách đi cùng chuyến bay với bệnh nhân COVID-19 thứ 17 đã đến tham quan nghỉ dưỡng tại thành phố cổ Hội An.
Cũng đã được ngành y tế tỉnh Quảng Nam tiến hành các biện pháp y tế theo các phương án đã dự phòng, đồng thời khuyến cáo người dân không quá hoang mang lo lắng.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đã tiến hành rà soát cách ly tại chỗ nhóm du khách này và những người có tiếp xúc để chủ động ngăn ngừa dịch.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã tiến hành triển khai các biện pháp y tế với nhóm du khách cách ly.
Hiện sức khỏe của tất cả những du khách đang được cách ly đều bình thường.
Tỉnh Quảng Nam chỉ đạo phân công cho từng ngành liên quan sớm cung cấp thông tin cho người dân của thành phố Hội An và Quảng Nam nắm được tình hình.